Nhằm động viên các giáo dân tổ chức một mùa Giáng sinh với tinh thần đoàn kết, vui tươi, an toàn, tiết kiệm.
Hôm qua, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ đã đến thăm, chúc mừng và tặng quà Tòa Giám mục Giáo phận Vĩnh Long.
Nhà thờ Chánh Tòa Vĩnh Long, Nhà thờ Tin lành Vĩnh Long và Ủy ban Đoàn kết Công giáo tỉnh Vĩnh Long.
Tại các nơi đến thăm, lãnh đạo Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ gửi lời chúc tới các vị giáo phẩm.
Linh mục, mục sư, tu sĩ và toàn thể đồng bào Công giáo, tín hữu tin lành trong tỉnh lễ Giáng sinh năm 2016.
Và đón năm mới 2017 vui tươi, an lành, hạnh phúc. Đồng thời ghi nhận và biểu dương những đóng góp tích cực của đồng bào Công giáo.
Tín hữu tin lành vào các phong trào thi đua yêu nước.
Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ mong muốn các vị giáo phẩm, linh mục, mục sư, tu sĩ tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết.
Vận động giáo dân, tín đồ sống tốt đời đẹp đạo.
Các giám mục, linh mục, mục sư bày tỏ sự vui mừng và cảm ơn Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền của tỉnh đã quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho đồng bào theo đạo phát triển kinh tế.
Cũng như sinh hoạt tôn giáo và xem đây là nguồn khích lệ to lớn.
Đồng thời hứa sẽ tiếp tục tuyên truyền, vận động giáo dân, tín đồ thực hiện tốt đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần phát triển kinh tế xã hội, giữ vững ổn định quốc phòng an ninh trên địa bàn.